Còn tại Thừa Thiên Huế, mưa lớn liên tục trong những ngày vừa qua đã gây ngập lụt cho hơn 63.000 nhà dân trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhiều khu vực dân cư bị nước lũ bao vây cô lập.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phối hợp với chính quyền các địa phương đã triển khai nhiều hoạt động cùng người dân ứng phó với lũ.
Mặc dù mưa lớn, điều kiện đi lại khó khăn, nhưng ban giám đốc công an tỉnh Thừa Thiên Huế cùng chính quyền địa phương.
Vẫn trực tiếp vượt lũ, trao tận tay 300 thùng nước, 370 thùng mì tôm và 70 kg gạo cho bà con nhân dân xã Vĩnh Hà, huyện Phú Gia và thị trấn Phú Đa. Khó khăn lắm, không có đường đi, rồi chợ đò cũng luôn. Tôi xin thay.

Dài, 100% cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục ứng trực từ ban giám đốc đến mỗi người cán bộ chiến sĩ với tinh thần trách nhiệm cao nhất hướng về cơ sở.
Bên cạnh việc di rời cứu hộ cứu nạn giúp đỡ người dân trước và trong lũ, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã lên phương án kế hoạch để giúp đỡ nhân dân khi lũ rút sớm ổn định cuộc sống sinh hoạt.